Văn phòng Chính phủ có văn bản thông báo của ý kiến Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ về việc đồng ý cho.
Thành phố Hà Nội lập đề án thu phí phương tiện cơ giới vào một số tuyến đường có nguy cơ.
Ùn tắc giao thông trong nội thành. Đây là chủ trương đúng đắn và cấp thiết nhằm cải thiện.
Giao thông ở thủ đô. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng thành phố cần tính toán lộ trình thực hiện.
Hợp lý bởi việc thu phí phương tiện giao thông cá nhân sẽ tác động không nhỏ đến thói quen đi lại.
Của người dân. Thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho thấy, giai đoạn
Hà Nội hiện có khoảng 5,5 triệu xe máy, hơn 600.000 ô tô, chưa kể khoảng 1,2 triệu phương tiện.
Từ các địa phương khác thường xuyên tham gia giao thông. Điều đáng lo ngại là số lượng phương tiện.
Không ngừng tăng lên, khiến hạ tầng giao thông ngày càng bị quá tải. Vì vậy, việc thu phí phương tiện.
Vào nội đô là cần thiết. Tuy nhiên, một vấn đề được đặt ra là.
Khi đề án được triển khai, sẽ có không ít người chuyển sang sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Nếu như hệ thống giao thông công cộng không đáp ứng được tiêu chí nhanh chóng, an toàn, tiện lợi.
Với giá vé hợp lý thì sẽ gây ảnh hưởng đến người dân.
điều đáng lo ngại là số lượng phương tiện không ngừng tăng lên khiến hạ tầng giao thông công cộng điều đáng lo ngại là số lượng phương tiện không ngừng tăng lên khiến hạ tầng giao thông công cộng
Một vấn đề nữa thành phố cũng cần tập trung giải quyết là việc thực hiện nghiêm các quy định từ giao thông đến xây dựng chung cư, nhà cao tầng.
Nếu cứ tiếp tục nhồi chung cư vào trung tâm với tình trạng số dân, phương tiện gia tăng chóng mặt thì ngay tại khu vực này cũng đã quá tải.
Anh vẫn cấp phép. Và khi đặt ra câu hỏi tổng thể như thế thì cái bộ máy nó mới có thể là vận hành được. Chứ nếu không là nó chỗ này nó thoát, chỗ kia lại tắc. Và nó sẽ cứ mãi mãi như thế và nó tích tụ dần thành những cái vấn nạn mà có khi chúng ta rất khó giải quyết. Việc thu phí phương tiện cơ giới vào khu vực nội đô đã được các thành phố lớn như London, Anh, Singapore áp dụng và khá hiệu quả.
Khi hạn chế được số lượng lớn ô tô đi vào nội đô, hạn chế ùn tắc, ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên hiện nay, với những bất cập còn hiện hữu như vậy thì Hà Nội cần tính toán lộ trình thực hiện các giải pháp.